Sau hơn 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia về xây dựng nông thôn mới và chương trình 02 của Thành ủy Hà Nội về phát triển nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, nâng cao đời sống của người nông dân giai đoạn
Thành phố Hà Nội đã đạt được những kết quả tích cực, toàn diện, đáng chú ý, đời sống của người dân nông thôn được cải thiện đáng kể, cao hơn mức bình quân của cả nước.
Đến nay, thành phố đã có 6 huyện và 355 trên 382 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, đời sống người nông dân không ngừng được cải thiện và nâng cao.
100% các trạm y tế đều có bác sĩ, số người dân tham gia bảo hiểm y tế trên địa bàn đạt 88,3%. Tỷ lệ lao động nông thôn có việc làm sau đào tạo nghề năm 2019 đạt trên 90%.
Trong sản xuất nông nghiệp hình thành nhiều vùng sản xuất chuyên canh tập trung quy mô lớn có giá trị kinh.
Tế lên đến hàng tỷ đồng như vùng trồng hoa, trồng cây có múi, nhãn chín muộn, được khẳng định thương hiệu các sản phẩm OCOP được người tiêu dùng tin tưởng.
Đáng chú ý có 164 mô hình nông nghiệp công nghệ cao với giá trị sản phẩm nông nghiệp chiếm khoảng 25% tổng giá trị sản xuất nông nghiệp toàn thành phố.
Đóng góp quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của thủ đô và làm thay đổi diện mạo nông thôn mới, nhất là tại các xã, huyện miền núi.